Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi tiếp các trưởng cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài, nhiệm kỳ.
Phát biểu tại buổi tiếp, Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh các trưởng cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài cần phải phát huy vai trò tiên phong, xây dựng hình ảnh nước Việt Nam chính nghĩa và yêu chuộng hòa bình.
Đẩy mạnh công tác thông tin tuyên truyền đối ngoại để có được sự ủng hộ cả về chính trị, pháp lý, báo chí và dư luận từ cộng đồng quốc tế.
Chủ tịch Quốc hội cho rằng, nhiệm kỳ công tác của các trưởng cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài đúng giai đoạn có ý nghĩa then chốt.
Đó là chúng ta đã đi qua nửa nhiệm kỳ Đại hội 12 và đang chuẩn bị tổng kết 30 năm thực hiện cương lĩnh xây dựng đất nước trong thời kỳ quá độ lên chủ nghĩa xã hội và chuẩn bị hướng tới Đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Trong công tác đối ngoại, Việt Nam đang tích cực vận động để được bầu và nỗ lực thực hiện tốt nhiệm vụ là thành viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Nhiệm kỳ 2020-2021, triển khai công tác chuẩn bị để tổ chức thành công năm Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Bên cạnh đó, đối ngoại Quốc hội sẽ phải thực hiện tốt vai trò là thành viên của Ban chấp hành Liên minh Nghị viện Thế giới IPU và Phó Chủ tịch IPU trong thời gian tới.
Vai trò chủ nhà của Hội đồng Liên nghị viện Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á IPA, tổ chức thành công IPA 41 vào năm 2020 và đảm nhiệm chức vụ Tổng thư ký IPA nhiệm kỳ 2019-2021.
Vì thế, rất nhiều trọng trách được đặt lên vai các trưởng cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội mong muốn các trường cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài có những đóng góp tích cực cụ thể vào sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Xác định rõ đối ngoại bên ngoài là để phục vụ người dân trong nước, nỗ lực nghiên cứu, tìm kiếm cơ hội phát triển kinh tế xã hội của các địa phương nước ta với các địa phương nước bạn.
Người Việt Nam ở nước ngoài là một bộ phận máu thịt của cộng đồng các dân tộc Việt Nam. Vì thế.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị các cơ quan đại diện phải tạo dựng được niềm tin và là chỗ dựa vững chắc cho cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài.
Phối hợp với chính quyền sở tại, tạo điều kiện thuận lợi cho cộng đồng người Việt làm ăn sinh sống.
Trong bối cảnh thế giới phức tạp như hiện nay, Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh các trưởng cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài phải luôn quán triệt lợi ích quốc gia, dân tộc là trên hết.
Ngoại giao cần phối hợp chặt chẽ với quốc phòng và an ninh, triển khai nhiều kênh đối thoại, tiếp xúc, vừa đấu tranh chống lại những luận điệu sai trái, vừa tranh thủ tiếng nói ủng hộ.